Tin an ninh trật tự, vào tối qua, trên quốc lộ 279, tổ công tác 1266 chủ trì phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Tuần Giáo, công an huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Kiểm tra xe khách chạy tuyến Điện Biên Thanh Hóa, phát hiện hai đối tượng đang vận chuyển một số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng là Nguyễn Hữu Kiên và Bùi Văn Luận đều trú tại huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Qua khám xét thu giữ 26 gói chứa 5.200 viên ma túy tổng hợp được cất giấu trong bao gạo, 8 viên ma túy tổng hợp cất giấu trong bao thuốc lá.
Tại cơ quan công an, Kiên và Luận khai nhận mua số ma túy trên với giá 50 triệu đồng, đang trên đường mang về Thanh Hóa tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện tổ công tác đã bàn giao hai đối tượng cùng tang vật cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định. Sáng nay, Công an thành
Đều đang lên đèo Bảo Lộc khiến hai người phụ nữ tử vong. Vào thời điểm trên, ông Hải điều khiển xe ô tô con 7 chỗ ngồi đang lên đèo Bảo Lộc theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Lạt, không làm chủ được tốc độ và không giữ khoảng cách an toàn, đã đâm vào ba xe máy đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Theo kết quả điều tra, Đào Sơn Hải đã có hành vi điều khiển xe ô tô không giữ khoảng cách an toàn đối với xe chạy liền trước, vi phạm khoản 1 điều 12 Luật Giao thông đường bộ, gây tai nạn giao thông dẫn đến hậu quả hai người tử vong tại chỗ.
Hành vi của Đào Sơn Hải đã đủ yếu tố cấu thành tội phạm vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Thưa quý vị, mới chỉ vào đầu mùa hè, tuy nhiên nhiều trường hợp chủ yếu là thanh thiếu niên bị đuối nước thương tâm đã xảy ra trên phạm vi cả nước, nhất là ở các khu vực du lịch, bãi tắm.
Đánh giá về thực trạng này, các cơ quan chức năng cho rằng đa phần là do ý thức, nhận thức và việc thiếu kỹ năng sơ cứu ban đầu, trong khi người bị nạn chỉ có khoảng 10 phút trước khi não bị tổn thương do thiếu oxy dẫn đến tử vong.
Hiện nay thì đã bắt đầu bước vào mùa du lịch của năm 2022 và những cái địa điểm khu nghỉ dưỡng hay những khu du lịch như thế này sẽ là nơi tập trung rất là đông đảo du khách đến đây để tham quan, nghỉ dưỡng và vui chơi.
Và với cái thời tiết là khá là nóng nực như hiện nay thì những cái địa điểm như là hồ bơi này hay là những cái bãi sông ven sông như thế kia, những nơi thoáng mát sẽ là nơi tập trung rất là đông du khách đến để vui chơi, thăm và tham quan.
Tuy nhiên thì chính những cái điểm như thế này là những cái điểm mà tiềm.
Ẩn cái nguy cơ về tai nạn đuối nước rất là cao. Sau hơn 2 năm dừng hoạt động do ảnh hưởng của dịch bệnh, nhân viên của những khu du lịch, khu nghỉ dưỡng đa phần đều nghỉ việc.
Hoặc những nhân viên đã từng được tập huấn về các phương pháp xử lý tình huống sơ cứu đuối nước, thì sau một thời gian dài, các kỹ năng, kiến thức có phần bị rơi rụng. Qua quá trình tạm dừng hoạt động do.
tuy nhiên chính những địa điểm như thế này là những địa điểm như thế này là những địa điểm như thế này thì sau một thời gian dài các kỹ năng kiến thức có phần bị rơi rụng
Thì hay chạy nhảy. Thế cho nên luôn luôn khi có du khách đến, đặc biệt là các đoàn có cháu nhỏ, chúng tôi luôn luôn cử lực lượng là thường xuyên đi cùng để giám sát.
Cái lực lượng cứu hộ thì mặc dù chúng tôi đã có, nhưng mà về trên thực tế thì cái kỹ năng để cứu hộ, cứu nạn thì cũng chưa thật là được đầy đủ.
Cho nên chúng tôi đã liên hệ với các cơ quan chức năng để mở lớp tập huấn cho lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Để đảm bảo an toàn cho du khách trong thời gian cao điểm du lịch nghỉ dưỡng.
30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã đến từng cơ sở, khu lưu trú, khu nghỉ dưỡng để hướng dẫn tập huấn các kỹ năng phòng ngừa tai nạn.
Trong đó, tập trung vào những chi tiết, đặc điểm thiếu sót của công tác phòng ngừa và xử lý tình huống, của đặc thù từng địa điểm.
Giúp các cơ sở này kịp thời khắc phục trước thời gian đón khách.
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện hàm tân tỉnh bình thuận cho biết đơn vị vừa phát hiện và bắt giữ đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy trên địa bàn huyện
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận cho biết là đơn vị vừa phát hiện và bắt giữ đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy trên địa bàn huyện.
Trước đó, chiều ngày 3 tháng 5, Tổ cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân phối hợp với công an thị trấn Tân Nghĩa.
Tiến hành tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên đường Hùng Vương, thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân.
Thì phát hiện một đối tượng có biểu hiện nghi vấn nên kiểm tra hành chính.
Qua đó bắt quả tang Lê Văn Mạnh sinh năm 1991 đang tàng trữ 600 gram ma túy đá.
Viên thuốc lắc và nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Đối tượng khai nhận số ma túy trên mua được từ thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đang trên đường đưa về Bình Thuận tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.
Tiếp nối bản tin sẽ là những tin tức về y tế.
Kính thưa quý vị, sáng ngày 4 tháng 5, Bệnh viện Lê Văn Thịnh, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã cứu sống một thanh niên 29 tuổi uống thuốc ngủ tự tử do không tìm được việc làm.
Trước đó, bệnh nhân được đưa đến bệnh viện Lê Văn Thịnh cấp cứu trong tình trạng hôn mê.
Không có phản xạ, đồng tử co sau khi uống 80 viên pheno barbito.
Một loại thuốc an thần.
Các bác sĩ ngay lập tức đặt nội khí quản, máy thở, dùng thuốc vận mạch.
Và tư vấn gia đình lọc máu hấp phụ.
Sau 3 ngày lọc máu, bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch, tình trạng tâm lý ổn định.
Theo các bác sĩ, bệnh nhân đã uống tổng cộng 8 gram phenobarbital.
Trong khi liều tử vong là từ 6 gram trở lên.
Đây là trường hợp hy hữu khi uống thuốc ngủ với lượng lớn như vậy.
Đáng chú ý, nếu trước đây bệnh viện Lê Văn Thịnh chỉ tiếp nhận 1 đến 2 ca tự tử một tháng.
Thì sau dịch Covid 19 mỗi tuần có từ 3 đến 4 ca.
Đây là tình trạng đáng báo động.
Các bác sĩ khuyến cáo việc dễ dàng mua và dùng thuốc an thần không có chỉ định.
Có thể gây ngộ độc, suy gan, suy thận và tử vong.
Thưa quý vị, với hành vi vận chuyển hàng hóa không có hóa đơn chứng từ.
Một xe ô tô tải chở 600 điếu thuốc lá điện tử vừa bị đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam phát hiện và bắt quả tang.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trên tuyến đường Lê Duẩn thuộc địa phận phường Liêm Chính, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 90 D 408 có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra phát hiện trên xe chở 6 thùng hàng, bên trong có khoảng 600 điếu thuốc lá điện tử.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lái xe là Hoàng Văn Quân, chú ở thị xã Kiện Khê, huyện Thanh Liêm và Vũ Văn Phương.
Chú ở phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý, chủ sở hữu số thuốc lá điện tử.
Không xuất trình được giấy tờ có liên quan đến số lượng hàng hóa trên.
Như chúng tôi đã nhiều lần cảnh báo thì khí cười N2O là nhóm chất gây nghiện thuộc nhóm gây ảo giác.
Có xu hướng tăng liều và người dùng có thể bị phụ thuộc, bị nghiện tương tự như là heroin.
Và việc hít khí cười quá mức còn có thể gây ngộ độc.
Tuy nhiên thì điều đáng nói là mặc dù cơ quan chức năng thường xuyên ra quân kiểm soát việc mua bán.
Và sản xuất kinh doanh khí cười, nhưng số đối tượng vi phạm vẫn lén lút tìm mọi cách để đưa khí cười.
Vào nội thành đến tận các cơ sở vui chơi và giải trí.
Những vụ việc được công an các địa phương, các đơn vị của thành phố Đà Nẵng phát hiện gần đây.
Đang nói lên sự phức tạp của hoạt động này.
Đây là hai xe ô tô tải bị đội cảnh sát kinh tế công an quận Liên Chiểu và công an phường Hòa Minh.
Phát hiện khi đang tổ chức giao nhận gần 100 bình khí cười được vận chuyển từ Bắc vào Đà Nẵng.
Đáng nói hơn, hoạt động này diễn ra ngay ở trong khu dân cư.
Qua làm việc, tài xế Vũ Sĩ Tùng, 36 tuổi, chú tỉnh Bắc Ninh khai nhận.
Có nhận vận chuyển cho một chủ hàng không rõ lai lịch ở Hà Nội. Người ta bảo là chờ trở về trong này thì đấy, tiền cước như này thì em nhận được bao nhiêu thì em nhận thì em đi thôi. Chở từ trong đấy vào đây cả đi cả về là 10 triệu.
Còn đây là tài xế Nguyễn Quỳnh Anh Ngọc, chú phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Bị trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Nhơn.
Kiểm tra trên tuyến Nam hầm đường bộ Hải Vân, phát hiện điều khiển xe ô tô chở 181 bình chứa khí cười.
loại 12 kg về phân phối, giao lại cho các cơ sở kinh doanh giải trí trên địa bàn.
Mặc dù từng bị công an thành phố phát hiện và xử phạt, nhưng tài xế này vẫn ngựa quen đường cũ.
Em lấy ở ngoài Hà Nội về anh. Dạ, về đây là em bán lại cho mấy cái điểm karaoke họ có nhu cầu.
Em mua 900 về em bán 1,2 triệu.
Mặc dù N2O không bị cấm nhưng việc mua bán khí cười.
Buộc có sự quản lý của cơ quan chức năng.
Tất cả các vụ việc bị công an thành phố Đà Nẵng phát hiện và làm rõ trong thời gian qua.
Đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đáng nói hơn, các đối tượng thường ngụy trang dưới dạng bình khí y tế.
Hay chọn những khu vực nằm sâu trong khu dân cư để tổ chức giao dịch mua bán.
Gây nhiều khó khăn cho cơ quan công an.
Để đấu tranh làm rõ hành vi của các đối tượng nêu trên.
Thì đã mất một thời gian rất là dài nắm tình hình.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo phòng, đơn vị sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác.
Rà soát nắm tình hình địa bàn, kịp thời phát hiện xử lý nhiều hành vi vi phạm pháp luật.
Để chặn đứng nạn kinh doanh khí cười nói trên.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng.
Mỗi người dân, nhất là giới trẻ, cần nhận thức đúng đắn về tác hại của các chất gây nghiện.
Có thái độ quyết liệt và ý thức đến cùng nhằm bảo vệ sức khỏe của chính bản thân mình.